Để kiểm soát chặt chẽ người nước ngoài nhập cảnh và không để dịch COVID-19 xâm nhập và lây lan trên địa bàn tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã tăng cường kiểm soát chặt khu vực biên giới, đặc biệt là những đường mòn lối mở trên đất liền lẫn hải đảo, không để các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đi qua địa bàn tỉnh.
Liên tục từ đầu mùa dịch COVID-19 đến nay, đêm nào các cán bộ chiến sĩ của đồn biên phòng Gari cùng lực lượng công an dân quân duy trì những chuyến tuần tra ban ngày lẫn ban đêm dọc biên giới Việt Lào, gian nan vất vả và đối mặt với vô vàn hiểm nguy.
Nhưng lực lượng vẫn cắm chốt bám sát từng km, từng cột mốc biên giới, bởi đây là thời điểm cần nâng cao cảnh giác, đấu tranh ngăn chặn với hành vi qua lại hai bên biên giới trái phép nhằm phòng chống dịch COVID-19 lây lan.

Ngoài việc tăng cường kiểm soát nghiêm ngặt tại khu vực trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu huyện Nam Giang, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam còn tăng cường giám sát tại cửa khẩu phụ huyện Tây Giang, đồng thời bổ sung lực lượng cho 21 chốt kiểm dịch nhằm tăng cường tổ tuần tra lưu động, siết chặt các đường mòn lối mở dọc tuyến biên giới Việt Lào.

ngoài việc tăng cường kiểm soát nghiêm ngặt tại cửa khẩu phụ huyện nam giang bộ đội biên phòng tỉnh quảng nam còn tăng cường giám sát tại cửa khẩu phụ huyện nam giang đồng thời bổ sung lực cho hai mươi một chốt kiểm soát nghiêm ngặt tại cửa khẩu phụ huyện nam giang đồng thời bổ sung lực cho hai mươi một chốt kiểm soát nghiêm ngặt tại cửa khẩu phụ huyện nam giang